Công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm được đẩy mạnh.
Để góp phần đấu tranh hiệu quả với các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Chủ động phối hợp với các cấp các ngành, tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát các loại thực phẩm.
Bày bán tại các cửa hàng tạp hóa, các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ, các khu vực trung tâm mua sắm.
Nhất là các hàng quán gần trường học trên địa bàn.
Đây là những khu vực được lực lượng công an tập trung kiểm tra, kiểm soát thường xuyên và đột xuất.
Nhằm chấn chỉnh các hành vi vi phạm nếu có.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 thành phố.
Tiến hành kiểm tra, rà soát tất cả các cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Qua đó kiểm tra nhắc nhở đối với tất cả các cơ sở, nhất là đối với các cơ sở kinh doanh đồ ăn vặt.
Tại các trường học.
Bởi vì những cái điểm trường này thì rất nhiều các em học sinh.
Lao ra chơi thì đến điểm để ăn vặt thì rất dễ xảy ra tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Qua công tác kiểm tra kiểm soát cho thấy, hầu hết các cơ sở kinh doanh vận chuyển các mặt hàng thực phẩm.
Trên địa bàn thành phố đều tuân thủ các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sau khi được tuyên truyền, nhắc nhở, nhiều cửa hàng tạp hóa, cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Đã chủ động hợp tác với các lực lượng chức năng xử lý các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Và cam kết không vi phạm.
Có đoàn công an và quản lý thị trường vào.
Kiểm tra, tôi cũng có một tí sai sót nhưng mà sẽ hứa lần sau là không còn cái gì mà để phải nhắc nhở nữa.
Trước khi nhập hàng thì mình phải xem xét cái gì nó của mình thì mình mới nhập.
Còn nước mà không rõ nguồn gốc thì mình thôi.
Tôi thì cũng mới ra đây để kinh doanh nên là có nhiều quy định thì tôi chưa nắm được rõ.
Nhưng mà sau buổi hôm nay khi được các anh hướng dẫn và chỉ hướng dẫn và.
Chỉ đạo thì tôi đã rút ra được thêm rất là nhiều kiến thức. Thì tôi sẽ lựa.

Trong đợt cao điểm, Công an thành phố Yên Bái đã phối hợp với các đơn vị tiến hành kiểm tra.
Phát hiện 7 trường hợp, phạt tiền gần 20 triệu đồng về các vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua đó đã góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự, được cấp ủy chính quyền và người dân ghi nhận, đánh giá cao.
tuy nhiên trước thực trạng vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm
Vệ sinh an toàn thực phẩm đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Thời gian tới, lực lượng công an cần tăng cường công tác nắm tình hình.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đội cảnh sát kinh tế vẫn sẽ tiếp tục phối hợp với đội quản lý thị trường.
Triển khai kế hoạch tháng hành động về an toàn thực phẩm đến các cơ sở kinh doanh.
Kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở chấp hành tốt các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để tránh gây ảnh hưởng đến các em học sinh và người tiêu dùng.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp, các ngành thì người tiêu dùng cần tìm hiểu kỹ.
Nhận biết, lựa chọn và sử dụng các sản phẩm, thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, kịp thời phát hiện.
Cung cấp cho cơ quan chức năng thông tin liên quan đến các cơ sở, tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phát huy trách nhiệm vì sức khỏe cộng đồng của mỗi cá nhân, mỗi gia đình.
Sáng nay, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h đêm ngày 21 tháng 5 tại tỉnh lộ 2.
Đoạn qua xã Dreysap, huyện Krông Anna.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe máy mang biển kiểm soát 71C2 55724 trên.
Có hai người là anh Nguyễn Công Vinh, 21 tuổi, chú huyện Krông Anna.
Và em Lê Ngọc Quốc, 16 tuổi, học sinh lớp 10 trường Cao đẳng nghề Tây Nguyên.
Lưu thông theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi huyện Krông Anna.
khi đến địa điểm trên đã tông vào xe máy măng biển kiểm soát bốn mươi bảy b hai bốn mươi tám nghìn năm trăm tám mươi bốn
8584, trên xe có hai người là anh Iun Adrong 25 tuổi và em Ifan Berkrong 17 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cả bốn người tử vong tại chỗ.
Hiện nguyên nhân đang được công an điều tra làm rõ.
Nhằm kịp thời tiếp nhận và xử lý các thông tin về sự cố tai nạn giao thông đường sắt.
Các yếu tố có nguy cơ uy hiếp an toàn chạy tàu do các cá nhân tổ chức cung cấp.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Về an toàn giao thông đường sắt.
Số điện thoại đường dây nóng là 0369 118 118 do Trung tâm Điều hành Vận tải Đường sắt.
Thuộc Tổng công ty Đường sắt quản lý.
Đường dây nóng được chính thức sử dụng từ ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Trung tâm điều hành vận tải đường sắt quản lý số điện thoại đường dây nóng.
Đảm bảo các tính năng ghi âm cuộc gọi, lưu số điện thoại của người gọi.
Tiếp nhận và xử lý thông tin kịp thời, thông báo ngay đến đơn vị.
Chức danh có trách nhiệm giải quyết theo các quy định hiện hành của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Về công tác đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Các đơn vị thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam quán triệt người lao động trong đơn vị.
Nghiêm chỉnh thực hiện việc báo tin và xử lý tin báo theo đúng quy định trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân tham gia hoạt động trên đường sắt quốc gia.
Trong việc giải quyết sự cố tai nạn giao thông đường sắt của tổng công ty.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng yêu cầu các công ty bảo trì đường sắt.
Niêm yết số điện thoại đường dây nóng tại các điểm giao cắt với đường sắt.
Như đường ngang có gác, đường ngang cảnh báo tự động.
Cần gác chắn tự động, lối đi tự mở, các cung đường, cung cầu.
Các doanh nghiệp kinh doanh vận tải đường sắt niêm yết số điện thoại đường dây nóng.
Tại các cơ sở làm việc trên các đoàn tàu.